Tại Hà Nội, Ban Kinh tế Trung ương đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 40 của Ban Bí thư khóa 11.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tín dụng chính sách xã hội.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Chủ trì và chỉ đạo hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Phùng Quốc Hiển.
Phó Chủ tịch Quốc hội, các đồng chí là lãnh đạo Đảng, các ban bộ ngành trung ương.
Địa phương cùng các đại biểu trong nước và quốc tế.
Chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thường trực Ban Bí thư khẳng định, sau 5 năm thực hiện, chỉ thị 40 đã đạt được.
Nhiều kết quả tích cực, đáp ứng nhu cầu nguyện vọng của nhân dân.
Ngày càng đi vào cuộc sống và là một trong những đòn bẩy kinh tế góp phần phát huy.
Được sức mạnh của cả hệ thống chính trị để thực hiện có hiệu quả các chủ trương.
Chính sách, mục tiêu nhiệm vụ Đảng và Nhà nước đã đặt ra.
Thể hiện sự quan tâm đặc biệt của Đảng đối với tín dụng chính sách xã hội.
Thông qua đó tiếp tục khẳng định sự quan tâm sâu sắc của Đảng đối với người nghèo.
Và các đối tượng chính sách.
Trong 5 năm qua, vốn tín dụng chính sách xã hội đã đến 100% xã, phường, thị trấn trên toàn quốc.
Tính đến tháng 6 năm 2019, tổng dư nợ các chương trình tín dụng chính sách xã hội đạt 219.
tỷ đồng, tăng 90.109 tỷ đồng, tương đương 69,6% so với trước kia.
Trong khuôn khổ hội nghị, lễ trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Bằng khen của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong công tác tham mưu, chỉ đạo và triển khai thực hiện chỉ thị 40 cũng đã được tổ chức.